Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Đề nghị giải quyết nội dung đăng trên trang fanpage liên quan công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, nhà xe Thành Bưởi.
Hiện trên trang fanpage xe khách Thành Bưởi Tích Xanh đăng nội dung.
Tiết kiệm thời gian, tiết kiệm tiền bạc, Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh rút ngắn thời gian chỉ còn 2 giờ 3 phút, giá vé 165k.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, thanh tra Sở đã ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô không thời hạn đối với công ty này.
Về nội dung thông tin trên mạng liên quan đến Thành Bưởi, đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Và hỗ trợ kỹ thuật ngăn chặn các thông tin nêu trên đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trước đó, cũng fanpage này đăng tải thông báo về việc chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Bắt đầu từ 11 h ngày 18 tháng 1 và cũng dùng số điện thoại đường dây nóng.
Quen thuộc của hãng cho hành khách đặt vé. Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ khẳng định không cấp phép cho Thành Bưởi.
Tuy nhiên, việc Yên Phong sử dụng fanpage của Thành Bưởi để kêu gọi người dân đi lại bằng xe Yên Phong.
Đang gây hiểu lầm và có thể dẫn đến nhiều hệ lụy.